Tại Đồng Nai, hôm nay, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai phối hợp với các lực lượng chức năng.
Hai huyện Định Quán, Tân Phú tiếp tục khắc phục hậu quả và thống kê thiệt hại do trận lốc xoáy gây ra vào chiều tối ngày 31 tháng 7.
Làm nhiều căn nhà bị tốc mái, sụp đổ hoàn toàn.
Trước đó vào tối ngày 31 tháng 7, trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra trên diện rộng thuộc địa bàn hai huyện Định Quán, Tân Phú của tỉnh Đồng Nai.
Đã làm nhiều căn nhà bị tốc mái, sụp đổ hoàn toàn.
Diện tích cây lâu năm bị ngã đổ đè lên hệ thống điện trung thế, gây mất điện 25.000 hộ dân trong nhiều giờ liền.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng phối hợp với ngành điện khắc phục, sớm cung cấp điện cho người dân.
Theo thống kê sơ bộ, chỉ riêng tại huyện Định Quán đã có ít nhất 20 căn nhà của các hộ dân bị sập và tốc mái.
Đến sáng ngày 1 tháng 8, lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục khắc phục hệ thống điện, chiếu sáng và thông tin liên lạc do trận lốc xoáy gây ra.